Phát biểu tại lễ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Thông tấn xã Việt Nam diễn ra vào sáng nay 13 tháng 9.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Thông tấn xã Việt Nam cần tiếp tục tiên phong trong công tác thông tin tuyên truyền.
Thông tin nhanh chóng, chính xác và sinh động về chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Có phần đưa nhanh các nghị quyết của Đảng, nghị quyết của Quốc hội, các chương trình kế hoạch hành động của chính phủ vào cuộc sống.
Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung mương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam và đồng chí Nguyễn Đức Lợi.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Thông tấn xã Việt Nam.
Tới tham dự còn có các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đông đảo các thế hệ cán bộ phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên và người lao động.
Của Thông tấn xã qua các thời kỳ, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư và lãng hoa chúc mừng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận và biểu dương những nỗ lực, thành tích của các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, phóng viên.
Đã đóng góp to lớn cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng nêu rõ, suốt hành trình 75 năm, Thông tấn xã Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh, phát triển vượt bậc về mọi mặt.
Từ số lượng cán bộ ít ỏi thuở ban đầu, Thông tấn xã Việt Nam đã trở thành cơ quan truyền thông đa phương tiện chủ lực.
Cơ quan báo chí đối ngoại chủ lực quốc gia, trao đổi thông tin trực tuyến với trên 40 hãng thông tấn và tổ chức báo chí quốc tế.
Gần 2.500 cán bộ, phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên trải rộng khắp 63 tỉnh thành của đất nước và 30 địa bàn quan trọng trên thế giới.
Trở thành cơ quan báo chí có mạng lưới thông tin rộng nhất, phong phú nhất so với các cơ quan báo chí trong nước. Thông tấn xã Việt Nam vừa tiếp tục được bầu là.

gần hai năm trăm linh cán bộ phóng viên biên tập viên kỹ thuật viên trải rộng nhất phòng phú nhất so với các cơ quan báo chí trong nước
gần hai năm trăm linh cán bộ phóng viên biên tập viên kỹ thuật viên trải rộng nhất phòng phú nhất so với các cơ quan báo chí trong nước